Có liên quan, đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra làm rõ. Liên quan đến vụ bắn chết người tại quán bia ở thành phố Kon Tum vào hôm 27 tháng 3 vừa qua.
Lực lượng chức năng tỉnh Con Tum đã khám xét khẩn cấp nhà của Hoàng Văn Sơn.
Thường gọi là Sơn Cầu Giấy, tại địa chỉ phường Ngô Mây, thành phố Con Tum.
Sau 4 giờ khám xét, lực lượng chức năng đã niêm phong và thu hai két sắt, hai mã tấu, một dao găm và một đầu thu camera.
Tại thời điểm khám xét, Sơn không có nhà, chỉ có người giúp việc.
Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 3, tại quán bia Hải Sơn ở số 72 đường Lê Quý Đôn.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã xảy ra một vụ bắn người bằng súng.
Một người bị bắn chết tại chỗ và ba nghi can đã bị bắt giữ.
Nguyên nhân của vụ nổ súng được dư luận nhận định là do cạnh tranh trong việc làm ăn, kinh doanh gỗ.
Tối qua, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết đã phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Triệt phá chuyên án tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng internet có quy mô hàng tỷ đồng.
Trên trang web bóng88.com, bắt giữ 5 nghi can trong đường dây để mở rộng điều tra.
Trước đó, cơ quan công an đã phát hiện một đường dây đánh bạc trên trang mạng internet qua website www.bong88.com.
Có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Sau quá trình xác lập chuyên án đấu tranh, lực lượng công an đã bắt và khám xét khẩn cấp 5 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Một trong những đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Thông, trú tại quận 11 tp Hcm.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều máy móc, CPU, sổ sách.
Tài liệu và các thiết bị liên quan đến hoạt động cờ bạc của Thông.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây cờ bạc này hoạt động một thời gian dài.
Và số tiền giao dịch đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa khởi tố đối tượng Hoàng Văn Luyện.
Trú tại thôn Bản Mới, xã Đô Lương, huyện Hữu Lũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Hữu Lũng nhận được đơn trình báo của anh Trần Quý Nam.
Tạm trú tại thôn Phổng, xã Vân Nham về việc bị kẻ gian cậy cửa.
Đột nhập phòng trọ lấy trộm hai máy tính xách tay.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm là Hoàng Văn Luyện.
Tại cơ quan công an, Luyện khai nhận phát hiện anh Nam không có mặt tại phòng trọ.
Đã dùng kìm phá khóa cửa lấy trộm hai máy tính bán lấy tiền tiêu xài.
Còn tại tỉnh Long An, công an huyện Thạnh Hóa vừa phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải.
Chở thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe chở 23.480 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Được ngụy trang bằng cách che phủ bên trên nhiều bao đường cát.
Công an huyện Thạnh Hóa tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Phương tiện nêu trên, đồng thời đang tiến hành xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.